Giải bóng rổ phong trào 3x3 HBF năm 2020 đã được tổ chức tại quảng trường tượng đài Lý Thái Tổ, Hà Nội.
Giải đấu đánh dấu sự ra đời của Liên đoàn bóng rổ Hà Nội đã thu hút đông đảo sự quan tâm của những người yêu trái bóng cam trong và ngoài thủ đô.
Từ cú hích đoạt hai huy chương đồng môn bóng rổ tại Đại hội Thể thao SEA Games 30, phong trào bóng rổ Việt Nam trong thời gian qua đã phát triển mạnh mẽ.
Mới đây, Liên đoàn bóng rổ thành phố Hà Nội đã được thành lập.
Giải đấu bóng rổ phong trào 3x3 HBF 2020 được Liên đoàn bóng rổ Hà Nội tổ chức lần đầu tiên dưới chân tượng đài Lý Thái Tổ, đã thu hút đông đảo vận động viên chuyên và không chuyên, không chỉ trên địa bàn thủ đô mà của cả nước tham dự.
Qua những phong trào như giải bóng rổ 33 lần này tại tượng đài Lý Thái Tổ thì sẽ giúp cho những người mà chưa biết đến nhiều về bóng rổ không chuyên Hà Nội sẽ biết đến nhiều hơn.
Là một dịp vui để chúng ta cùng chơi bóng.
Và cùng trò chuyện cũng như là sẽ có những cái hoạt động cả sau giải đấu nữa.
Có thể nói, cùng việc bóng rổ đang ngày càng thu hút sự quan tâm của những người yêu thể thao Việt Nam.
Những giải đấu như bóng rổ phong trào 3x3 HBF 2020 sẽ trở thành tiền đề trong việc phát hiện, đào tạo các vận động viên tiềm năng của bộ môn này, hướng tới SEA Games 31 tổ chức tại Việt Nam cũng như Đại hội Thể thao 2022 sắp tới.